Hiện nay khoa học vẫn chưa thể chữa khỏi hoàn toàn mà chỉ điều trị triệu chứng đối với căn bệnh tan máu bẩm sinh.
Do đó, để duy trì sự sống, người bệnh phải truyền máu và thải sắt suốt đời với chi phí điều trị vô cùng tốn kém.
Ước tính một bệnh nhân từ khi sinh ra cho đến năm 20 tuổi có thể cần số tiền điều trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Nếu để điều trị cho người bị bệnh ở nước ta, mỗi năm ước tính là 2.000 tỷ đồng.
Thế nhưng căn bệnh này đang có chiều hướng gia tăng.
Khi năm 2013, cả nước chỉ có khoảng 7% dân số mang gen bệnh, thì đến năm 2018, con số này đã lên tới 14%.
Bố và mẹ đều là những người mang gen lặn, nhưng mà bề ngoài về mặt sức khỏe thì bố mẹ đều là người bình thường.
Nhưng khi cả bố và mẹ cùng mang gen thì khi sinh con thì mỗi một lần sinh con có 25% khả năng con sẽ bị bệnh.
Nhưng vì cái do là đặc điểm gen lạnh và bố mẹ thì thường.
Không biết về cái căn bệnh này và cũng không đi khám, không đi xét nghiệm kiểm tra sức khỏe trước khi kết hôn cũng như là trước khi sinh.
Chính vì vậy mà chỉ khi đẻ ra biết con bị bệnh rồi mới biết được là bố mẹ người là người mang gen.
Chính vì vậy mà số lượng này sẽ càng ngày càng nhiều hơn nếu như chúng ta không có làm biện pháp phòng bệnh.
Không chỉ là gánh nặng kinh tế cho gia đình, những người mang bệnh rất khó hòa nhập với xã hội.
Do mặc cảm về ngoại hình, thể chất.
Dẫn đến khó tham gia lao động cũng như đảm bảo việc học tập.
Thậm chí làm giảm chất lượng dân số, chất lượng giống nòi, trở thành nỗi ám ảnh của gia đình và xã hội.
Vâng, với những hệ lụy mà tan máu bẩm sinh để lại, có thể nói đây là căn bệnh không chỉ là gánh nặng cho gia đình mà còn cho toàn xã hội, cộng đồng.
Mỗi năm có khoảng 8.000 trẻ em sinh ra mắc bệnh tan máu bẩm sinh, 2.000 trẻ phải điều trị suốt đời.
Những con số khiến chúng ta phải giật mình khi nhìn nhận.
Mặc dù là căn bệnh không thể chữa nhưng lại dễ dàng phòng tránh bằng việc thực hiện xét nghiệm tiền hôn nhân hoặc chẩn đoán trước sinh.
Biện pháp này không chỉ giúp cho những bạn trẻ tìm được đối tượng thích hợp, không mang gen bệnh để kết hôn.
Mà còn giúp cho những cặp vợ chồng cùng mang gen bệnh có thể được sàng lọc trước khi mang thai.
Hạn chế tối đa việc em bé chào đời bị mắc bệnh tan máu bẩm sinh.
Nếu hai người mang gen bệnh tan máu bẩm sinh kết hôn với nhau.
Khả năng con bị bệnh thalassemia mức độ nặng.
Khả năng con bị bệnh mức độ nhẹ hoặc là người mang gen bệnh.
Khả năng con bình thường.
Chỉ cần làm một xét nghiệm máu hết sức đơn giản và chỉ một lần duy nhất trong đời.
Trước khi kết hôn hoặc trước khi mang thai để phát hiện bố hoặc mẹ có mang gen hay không.
Từ đó được tư vấn chẩn đoán sàng lọc, có thể hạn chế tối đa nguy cơ trẻ sinh ra mắc phải căn bệnh này.
Cuộc chiến với căn bệnh này của Công Nguyên sẽ còn trường kỳ.
Thế nhưng cũng từ đó, chị tham khảo và tìm hiểu kỹ hơn về căn bệnh này.
Biết rằng hoàn toàn có thể phòng tránh bệnh bằng chẩn đoán trước sinh.
Giờ đây, khi mang thai đứa con thứ hai, chị nuôi một hy vọng.
Cháu bé sẽ được khỏe mạnh như bao đứa trẻ bình thường.
Khi mà mẹ Công Nguyên mắc bệnh thì chúng tôi cũng có tìm hiểu về căn bệnh này.
Chúng tôi cũng có biết được là nếu muốn sinh bé.
Thứ hai thì hai vợ chồng đều phải đi làm xét nghiệm.
Và sau đấy thì có một phương pháp là sẽ chọc ối để xét nghiệm.
Xem là em bé ở trong bụng mình có bình thường hay không.
Có khỏe mạnh hay không, có mang gen giống anh hay không.
Cái mục tiêu là tiến đến năm 2030 là 90% các bạn trẻ được xét nghiệm khám sức khỏe trước kết hôn.
Và đến tới là 70% các sản phụ được sàng lọc.
bốn bệnh di chuyển
Bệnh di truyền phổ biến nhất.
Vậy thì chúng tôi cũng rất muốn thalassemia là được đưa vào trong số những bệnh đó.
Bởi vì trong các bệnh di truyền ở thế giới cũng như Việt Nam thì bệnh thalassemia là bệnh phổ biến nhất.
Chúng tôi rất là mong muốn hiện nay thì ngay từ bây giờ, không phải là chờ đến khi mà phải ép buộc nữa.
Mà ngay từ bây giờ tất cả các cái bạn trẻ chúng ta hãy chủ động kiểm tra sức khỏe của mình xem mình có mang cái gen bệnh này hay không.
Thực tế tại nhiều nước trên thế giới đã loại bỏ triệt để căn bệnh này bằng xét nghiệm tiền hôn nhân.
Chẩn đoán trước sinh.
Đây được cho là một việc làm hết sức văn minh, đảm bảo sức khỏe gia đình, cộng đồng.
Phòng bệnh tan máu bẩm sinh là phòng không sinh ra trẻ bị bệnh.
Việc làm này bắt đầu từ chính bố mẹ đứa trẻ.
Chỉ điều đó mới có thể đảm bảo cho thế hệ tương lai được hoàn toàn khỏe mạnh, nâng cao chất lượng dân số.